Nhằm cung cấp thông tin và kịp thời giải đáp các thắc mắc của thí sinh và phụ huynh về các nội dung liên quan đến kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học, cao đẳng ngành giáo dục mầm non năm 2020.
Ngày 19 tháng 6, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thiết lập hệ thống thông tin hỗ trợ công tác thi và tuyển sinh năm 2020.
nếu cần hỗ trợ các nội dung liên quan đến kỳ thi tốt nghiệp phổ thông trung học thí sinh có thể liên hệ trong giờ hành chính theo số điện thoại hai mươi bốn ba trăm hai mươi một tám mươi một nghìn ba trăm tám mươi năm
Việc hỗ trợ thí sinh qua số điện thoại này sẽ được chia làm hai đợt, đợt 1 từ nay đến ngày năm tháng 7 năm 2020, đợt 2 từ ngày năm tháng 8 đến ngày 11 tháng 8 năm 2020.
Thí sinh cũng có thể gửi thông tin theo email hỗ trợ thi 2020amoc moet gov vn.
Thời gian từ nay đến ngày 23 tháng 9 năm 2020.
liên quan đến các nội dung xét tuyển đại học cao đẳng bộ giáo dục và đào tạo thiết lập số điện thoại hỗ trợ thí sinh trong giờ hành chính là hai trăm bốn mươi ba tám trăm sáu mươi chín bốn nghìn tám trăm tám mươi bốn
Thời gian hỗ trợ cũng chia thành hai đợt, đợt 1 từ nay đến ngày 5 tháng 7 năm 2020, đợt 2 từ ngày 8 tháng 9 năm 2020 đến ngày 28 tháng 2 năm 2021.
Thí sinh cần hỗ trợ về xét tuyển đại học, cao đẳng cũng có thể gửi thông tin tới địa chỉ email hỗ trợ xét tuyển hai nghìn hai mươi.
@moet.gov.vn. Thời gian từ nay đến ngày 28 tháng 2 năm 2021.